Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Sáng nay ngày 27 tháng 12, Tòa án Nhân dân cấp cao Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Trần Thanh Liêm, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Cùng bị cáo khác trong vụ thao túng đất vàng ở Bình Dương.
Cùng kháng cáo trong vụ án này là bị hại và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan trong vụ án.
Bốn bị cáo có đơn kháng cáo gồm Trần Thanh Liêm, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Trần Nguyên Vũ, cựu tổng giám đốc Tổng công ty Bình Dương, Lý Thanh Châu.
Cựu thành viên hội đồng thành viên, phó tổng giám đốc công ty Bình Dương.
Và Đỗ Thị Thanh Thúy, cựu kế toán trưởng công ty Bình Dương.
Trong đơn kháng cáo, bốn bị cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét lại bối cảnh.
Mức độ phạm tội và hậu quả hành vi phạm tội của họ.
Các bị cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm cân nhắc các tình tiết giảm nhẹ như.
Lần đầu phạm tội, có nhiều thành tích trong công tác, không có động cơ vụ lợi, khai báo thành khẩn.
Trước đó vào tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Vụ án vi phạm trong quản lý sử dụng đất đai xảy ra tại Bình Dương.
Tòa án cấp sơ thẩm đã tuyên phạt cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương Trần Thanh Liêm.
Bảy năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.